Sau những phản ánh của báo chí về việc người dân Hà Nội đổ ra đường chơi Trung thu khi thành phố đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 15, nhiều chuyên gia bày tỏ lo ngại về nguy cơ bùng phát dịch trở lại.
Sự việc xảy ra ngay trong ngày đầu tiên Hà Nội nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch khiến cho nhiều người lo ngại thành quả của những ngày áp dụng chỉ thị 16 vừa qua có thể bị đổ vỡ.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong cho rằng nỗ lực của toàn thành phố trong 2 tháng chống dịch vừa qua có thể đổ bể khi người dân tụ tập đi chơi Trung thu đông như vậy.